Tại Hà Nội, có một đoàn nghệ thuật vô cùng đặc biệt với những thành viên biểu diễn múa hát toàn là những cụ ông cụ bà.
Đây là hoạt động nằm trong một dự án vô cùng ý nghĩa của các bạn trẻ Hà Nội dành cho người trung niên cao tuổi có tên là Đoàn Nghệ thuật Tuổi Vàng.
Đây là những hình ảnh được ghi lại tại các buổi biểu diễn của đoàn nghệ thuật Tuổi Vàng.
Với sự chuẩn bị vô cùng công phu từ vũ đạo, kỹ thuật thanh nhạc cho đến trang phục, cùng với dàn nghệ sĩ rất chuyên nghiệp.
Ít ai có thể nghĩ rằng những thành viên của đoàn nghệ thuật này lại đều là những cụ ông cụ bà U60.
Kể từ khi thành lập cho đến nay, các thành viên trong đoàn đã biểu diễn ở nhiều chương trình nghệ thuật chuyên nghiệp.
Cũng như các chương trình văn nghệ thiện nguyện, góp lời ca tiếng hát, lan tỏa tinh thần tích cực tới cộng đồng.
Tôi vào trong Facebook, tôi xem, tôi nghiên cứu thì tôi thấy rất là phù hợp.
Tại vì tôi rất là đam mê nghệ thuật từ lâu nhưng mà vì không có thời gian, bây giờ tôi nhìn thấy Tuổi Vàng.
Thì tôi thấy đúng là cái nơi mà mình đã yêu thích để thỏa mãn cái niềm đam mê của mình.
Thực chất là tôi chưa đi học tập từ xưa đến nay bao giờ, nhưng mà khi các bạn hướng dẫn rất là chuyên nghiệp.
Nên là tôi nắm bắt được rất là nhanh và cũng thấy là cũng không quá khó khăn gì với mình.
Nghệ thuật là một dự án vô cùng có ý nghĩa của các bạn trẻ.
Với đối tượng hướng tới chủ yếu dành cho những người trung niên, người cao tuổi có tình yêu với nghệ thuật.
Mong muốn nâng cao cải thiện sức khỏe cũng như tìm kiếm những niềm vui trong tinh thần.
Cái khó khăn của cái lứa tuổi trung niên và cao tuổi này thứ nhất có thể kể đến đó chính là sức khỏe.
Thì mỗi cô là có một vấn đề về sức khỏe riêng, ví dụ như là có cô thì đau cơ, rồi đau khớp, rồi đau chân, vân vân.
Thế nên là nhóm nghiên cứu nội dung của chúng tôi thì cũng đã làm việc rất là kỹ, kỹ lưỡng với nhau.
Để có thể thiết kế ra được một cái bộ giáo trình mà có thể hướng dẫn được các cô phù hợp với cái lứa tuổi của cô nhất.
Có thể kể đến một cái khó khăn thứ hai nữa, đó chính là về xã hội, về có thể là những người thân trong gia đình các cô chẳng hạn.
Người ta cũng chưa ủng hộ lắm các cô khi tham gia những cái hoạt động nghệ thuật như thế này.
Hoặc là người ta còn rất là nhiều định kiến về cái lứa tuổi này là một cái lứa tuổi mà phải trầm.
Phải buồn rồi phải.
Không được sôi nổi.
Hy vọng trong tương lai, những mô hình như thế này sẽ còn được nhân rộng và phát triển để tạo ra nhiều sân chơi.
Cũng như đem đến nhiều niềm vui cho những người trung niên, người cao tuổi.